Đánh bạc 30.000 tỷ đồng. Trong phần tin tức quốc tế, Đông Nam Á ghi nhận tuần có tỷ lệ tử vong vì Covid-19 tăng cao nhất thế giới. Mở đầu với các tin tức thời sự trong nước quan trọng. Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an, chủ trì hội nghị giao ban trực tuyến với công an các tỉnh, thành phố từ Thừa Thiên Huế trở ra về công tác phòng chống dịch và đảm bảo hậu.
Thời gian qua, Cục Y tế đã hướng dẫn công an các đơn vị địa phương triển khai các biện pháp giám sát, điều tra dịch tễ, xét nghiệm.
Thiết lập các khu cách ly y tế tập trung và khu điều trị bệnh nhân COVID-19, dự trù thuốc, hóa chất, vật tư, phương tiện, trang thiết bị y tế theo phương án 4 tại chỗ.
Hỗ trợ kịp thời các mặt hàng thuốc, hóa chất, phương tiện phục vụ công tác dự phòng và điều trị bệnh nhân cho các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở ra.
Bên cạnh đó, công an các đơn vị địa phương chủ động phối hợp với Sở Y tế, báo cáo Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố thành lập các cơ sở cách ly y tế tập trung và điều trị bệnh nhân COVID-19.
Huy động nguồn hỗ trợ từ địa phương về nguồn vaccine, nhân lực y tế, phương tiện, trang thiết bị phòng chống dịch, triển khai tiêm vaccine cho cán bộ chiến sĩ, cán bộ công an hưu trí, thân nhân cán bộ chiến sĩ và can phạm nhân.
bên cạnh đó công an các đơn vị địa phương chủ động phối hợp với sở y tế báo cáo ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố thành lập các cơ sở cách ly y tế triển khai tiêm vaccine cho cán bộ chiến sĩ trang thiết bị phòng chống dịch triển khai tiêm vaccine cho cán bộ chiến sĩ và can phạm nhân

Ban chỉ đạo và công an các đơn vị địa phương đã triển khai tốt các mặt công tác chuẩn bị hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, đồng thời yêu cầu các đơn vị tiếp tục bám sát kế hoạch, chương trình, lịch hoạt động của Bộ, tham mưu Bộ ban hành kế hoạch triển khai thực hiện, kịp thời báo cáo đề xuất lãnh đạo nội dung liên quan và kết quả thực hiện.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh những yêu cầu các hoạt động kỷ niệm phải ý nghĩa, thiết thực, hướng về cơ sở, gắn với thực hiện nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an nhân dân và kỷ niệm các ngày lễ lớn của đất nước, đảm bảo tính kế thừa, phát triển, mang ý nghĩa lâu dài, tổ chức bảo đảm phong phú về hình thức, sâu sắc về nội dung, không được dập khuôn, hình thức, đảm bảo trọng thể, hiệu quả, tiết kiệm, phù hợp với diễn biến tình hình dịch bệnh COVID-19.

Phần thi bao gồm phần thi thuyết trình, thời gian tối đa 20 phút, phần thi trả lời nhanh các câu hỏi do ban tổ chức hội thi chuẩn bị, thời gian thực hiện không quá 5 phút. Đặc biệt, hội thi là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng trong toàn Đảng bộ, có sức lan tỏa, góp phần chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức của đội ngũ đảng viên về những nội dung cốt lõi, những tư duy mới, nhận thức mới của nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội các cấp nhiệm kỳ 2020-2025 trong Đảng bộ Cục Cảnh sát Giao thông.

Nắm người cũng như kết hợp với y tế địa phương thường xuyên theo dõi sức khỏe của số người đang cách ly tại nhà.
Trước thực tế, nhiều người về từ vùng có dịch nhưng chấp hành chưa nghiêm quy định cách ly tại nhà.
Công an các địa phương đã liên hệ với các hội đoàn thể, ban công tác mặt trận cùng nhau vào cuộc.
Nhanh chóng thông tin đến cơ quan chức năng và tuyên truyền sâu rộng cho bà con nhân dân ý thức phát hiện phòng dịch.
Có người lạ mà đến khu dân cư của mình là coi như là có cái tổ trưởng cũng giống như đảng viên của chi bộ.
Là mình phát hiện được, tức là mình khai báo cho cái cảnh sát khu vực để nắm tình hình.
Và coi như là nếu trường hợp là phải đưa đi báo cho y tế để coi như là họ là đi thử test nhanh.
Để phát hiện những cái trường hợp mà nếu mà dương tính, tức là mình phải loại ra khỏi cộng đồng.
Đà Nẵng vẫn đang triển khai xét nghiệm diện rộng tại địa phương có người về từ vùng dịch nhằm tầm soát yếu tố lây lan.
Bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng công an và chính quyền các cấp.
Thì mọi người dân cần chủ động bảo vệ bản thân và gia đình trước những nguy cơ tiềm ẩn của dịch bệnh trong cộng đồng.
Thưa quý vị và các bạn, trong khi đang tham gia họp trực tuyến về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Nghe tiếng gọi thất thanh có người đuối nước dưới hồ thì lập tức Thượng úy Hà Minh Hải.
Phó trưởng Công an xã Nga Bạch và anh Đào Thanh Bình, Bí thư Đoàn Thanh niên xã Nga Bạch, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đã cùng với mọi người nhanh chóng chạy đến để ứng cứu.
Và nhờ sự nhanh trí của Thượng úy Hà Minh Hải và anh Đào Thanh Bình.
Mà nạn nhân của vụ đuối nước là cháu Nguyễn Thị Nga 7 tuổi đã thoát nạn một cách kỳ diệu.
Sau khi thoát khỏi lưỡi hái tử thần và được sự chăm sóc của các y bác sĩ và gia đình.
Sức khỏe và tinh thần của cháu Nguyễn Thị Nga đã dần ổn định trở lại.
Trong căn nhà cấp 4 đơn sơ nằm lọt thỏm ở cuối con ngõ nghèo của thôn Bạch Hải.
Khi nghe tin cháu đã hồi phục, người thân, hàng xóm đã tập trung rất đông để thăm hỏi, động viên cháu.
Phải nói là gia đình rất là cảm ơn.
Nói là đến giờ phút này mà cháu có sống sót thế này, tôi nói là quá là mừng rồi.
Trước đó vào trưa ngày 1 tháng 11, sau khi tan học, trong lúc chờ chị về.
Cháu Nga đã cùng bạn sang sân Ủy ban nhân dân xã chơi.
Thấy trong sân không có ai, cháu liền xuống hồ nước để hái hoa súng và không may bị trượt chân ngã xuống hồ.
Bữa đấy là cũng mới vào 10 rưỡi là vừa bắt được cắm được cơm.
Đến đây đón cháu thì ra vừa đang đứng đây thì có trên đấy họ để chạy về họ kêu 10 giờ 2, 10 giờ 30 35 đấy, vừa đang chuẩn bị là để sửa cái ăn uống.
Nên nói cháu thì thế cho chị Cúc và chị dưới xám này. Thì nên như là cháu bị ngã. Lúc đấy hồn người hồn tiếng thì chả còn nhớ là biết là cháu nào bị ngã, cháu lớn hay cháu bé nữa.
Trở nên cháu nhìn thấy cháu la khóc rồi cháu nhìn thấy mẹ mở mắt ra kêu mẹ để ôm lấy con thì cứ ngồi khóc thôi.
Đúng thực sự là cái thời điểm đầu ấy, tôi nhìn thấy tình trạng của cháu ấy, thì không nghĩ là cháu có thể sống sót.
Nhưng mà qua cái việc sơ cứu thì cháu đã thở và sống sót. Đó là một điều kỳ diệu và thật là may mắn.
Nhìn thấy giữa khoảnh khắc sự sống và chết thì không chỉ riêng tôi.
Thì ai, tất cả những người khác đặt vào.
Trong tình huống này đều và có thể hành động như tôi.
Còn tuy nhiên là mỗi người sẽ có một kiến thức và mỗi người sẽ một hiểu biết riêng về cái việc là liên quan đến xử lý tình huống liên quan đến nước.
Ghi nhận và biểu dương tinh thần hành động nhanh trí cứu sống cháu bé bị đuối nước của Thượng úy Hà Minh Hải.
Phó trưởng công an xã Nga Bạch và đồng chí Đào Thanh Bình, bí thư đoàn thanh niên xã Nga Bạch.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã biểu dương và trao tặng bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cho hai đồng chí.
Hành động mưu trí kịp thời cứu sống bé gái một cách kỳ diệu của Thượng úy Hà Minh Hải.
Thêm một lần nữa tô thắm hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân vì nhân dân phục vụ. Vâng, thưa quý vị.
Một mô hình ý nghĩa nữa mà chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị mang tên là Tình thương cho em hậu Covid.
Được Đoàn Thanh niên Công an thành phố.
Cần Thơ phối hợp cùng với Hội Phụ nữ, Công đoàn Công an thành phố thực hiện từ đầu tháng 10 đến nay.
Đỡ đầu cho 11 trẻ mồ côi do dịch bệnh, chương trình sẽ giúp cho các em vượt qua khó khăn, trở thành người có ích cho xã hội.
Những em nhỏ đầu tiên được nhận hỗ trợ từ chương trình.
Món quà không lớn nhưng là sự sẻ chia ý nghĩa với gia đình các em giữa lúc khó khăn.
Được triển khai từ đầu tháng 10, chương trình hướng đến những em nhỏ bất hạnh.
Mồ côi cha hoặc mẹ do dịch COVID-19.
Trên địa bàn thành phố Cần Thơ. Với mức hỗ trợ được duy trì tối thiểu 3 triệu đồng một năm cho đến khi các em đủ 18 tuổi.
Sự đồng hành của tuổi trẻ công an sẽ nâng bước các em tới trường và lan tỏa những điều tử tế trong cuộc sống.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an triệt phá đường dây đánh bạc 30.000 tỷ đồng.
Trong phần tin tức quốc tế, Đông Nam Á ghi nhận tuần có tỷ lệ tử vong vì Covid-19 tăng cao nhất thế giới.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Sau khi khởi tố vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên, viết tắt là CNS.
Ngày hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố.
Bị can, thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam và ra lệnh khám xét đã được Viện Kiểm sát.
Cung cấp phê chuẩn đối với hai bị can.
Các bị can đều có hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vi phạm điều 219 Bộ luật hình sự gồm.
Chu Tiến Dũng sinh năm 1962 tại Hà Nội, quốc tịch Việt Nam, cư trú tại phường 26.
quận Bình Thạnh, tp hcm, nguyên tổng giám đốc CNS.
Văn Ngà sinh năm 1967 tại Bình Định, quốc tịch Việt Nam, cư trú tại phường 3.
Quận Gò Vấp, tp hcm, kế toán trưởng kiêm trưởng phòng tài chính kế toán của CNS.
Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức chơi game casino, đổi thưởng trực tuyến trên mạng internet do Đỗ Ngọc Hà, sinh năm 1984, tên gọi khác là Hà Miên.
Trú tại quận Long Biên, Hà Nội cầm đầu.
Đây là đường dây đánh bạc với thủ đoạn rất mới, sử dụng đồng tiền kỹ thuật số để tham gia đặt cược.
Núp bóng dưới hình thức kêu gọi đầu tư tài chính.
Cụ thể, ngày 28 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ.
Của Bộ Công an và công an các địa phương tiến hành triệu tập khám xét khẩn cấp.
Đối với các đối tượng trong chuyên án, khám xét khẩn cấp và triệu tập đối với 17 đối tượng.
Ở Hà Nội.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an làm rõ khoảng tháng 12 năm 2020.
Đỗ Ngọc Hà và Bùi Hoàng Sơn cùng nghiên cứu tìm hiểu về cách tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trên mạng internet thông qua game bài baccarat, lợi dụng điện tử quy đổi ra euro để đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định tổng số tiền cược của hệ thống.
Mà các con bạc cấp dưới do Hà và Sơn vận hành chỉ tính từ 19 tháng 4 năm 2021.
Đến nay, với số tiền khoảng hơn 1,1 tỷ euro, quy ra tiền Việt Nam là khoảng 30.000 tỷ đồng.
Quá trình khám xét, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu giữ 12 xe ô tô.
9 máy tính, 3 máy tính bảng, 42 điện thoại di động, gần 1 tỷ 700 nghìn đồng.
Bốn lượng vàng SJC, một thỏi kim loại màu vàng và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Hòa Bình về Hà Nam tiêu thụ.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Nam triệt phá thành công.
Qua công tác nghiệp vụ ngày 30 tháng 10 năm 2021, tại tuyến đường 491 thuộc thôn 5 Cát Lại.
Xã Bình Nghĩa, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hà Nam.
Quả tang đối tượng Lã Ngọc Tú sinh năm 1996, trú ở tổ 5, phường Đồng Tiến.
Thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đang có hành vi cất giữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là một gói ni lông màu đen, bên trong có chứa 43,645 gam heroin.
Ba điện thoại và nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, Tú khai nhận đã mua số ma túy trên với giá là 37 triệu đồng.
Ở Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, mang về Hà Nam để bán kiếm lời.
Đối tượng Tú có nhiều tiền án về tội cướp giật tài sản.
Và cố ý gây thương tích, vừa ra tù tháng 3 năm 2021, nay lại tiếp tục phạm tội.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 11, khu liên hiệp xử lý chất thải Nam Sơn.
Thuộc xã Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã tạm dừng tiếp nhận rác xử lý.
Bằng phương pháp trôn lấp trong 2 đến 3 ngày để ổn định và giảm mực nước rác.
Việc này thì đã dẫn đến tình trạng ùn ứ rác tại một số quận nội thành Hà Nội.
Thậm chí là ở một số nơi còn phải tự tạo ra điểm.
Tập kết rác tạm thời.
Khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn thực hiện tiếp nhận xử lý rác thải.
Cho 12 quận nội thành và 5 huyện Mê Linh, Sóc Sơn, Thanh Trì, Gia Lâm, Đông Anh.
Khối lượng tiếp nhận trung bình khoảng 5.000 đến 5.500 tấn một ngày.
Xử lý bằng phương pháp trôn lấp, hợp vệ sinh.
Khối lượng tiếp nhận trên vượt công suất thiết kế của khu xử lý.
Trong điều kiện hạ tầng kỹ thuật của công tác xử lý và lưu chứa nước rác.
Không đảm bảo. Nếu tiếp tục vận hành sẽ xảy ra các sự cố chất thải nguy hiểm.

Là tạm dừng tiếp nhận rác. Đến bây giờ thì toàn bộ khu liên hợp xử lý.
quá tải khi còn vỡ bờ vỡ đê cho nên là tràn trẻ bây giờ xử lý bây giờ tạm thời cũng không được bao lâu

các công nhân vệ sinh môi trường liên tục phải thu gọn rác đậy bạt để tránh mùi hôi
rác thì ùn rác thì ngồi các cô đi làm vài ngày thì sẽ chẳng có cầu

chả biết đến bao giờ cho nó không được
Tính đến thời điểm hiện tại, rác tại khu vực này đã được xe đến di rời, phân luồng để xử lý sau 2 ngày ùn ứ nghiêm trọng.
Tuy nhiên, lượng rác tại nội thành Hà Nội vẫn trong tình trạng quá tải.
Hiện tại, hai bãi rác Nam Sơn và Sóc Sơn Hà Nội đều quá tải.
Một số công trình, dự án xử lý rác còn chậm tiến độ.
Với thực tế này thì mục tiêu xanh sạch đẹp của Hà Nội vẫn còn xa vời.
Sau 2 ngày tạm dừng tiếp nhận rác để khẩn cấp đắp chặn bờ bao ứng phó với sự cố chất thải.
Vào 19 giờ tối nay mùng 3 tháng 11, bãi rác Nam Sơn tiếp nhận rác trở lại với khối lượng là 1.000 tấn.
Trong 3 ngày tiếp theo, số lượng tiếp nhận là khoảng 3.500 tấn.
Đầu tuần sau, hoạt động của bãi rác Nam Sơn sẽ trở lại bình thường.
Khối lượng rác cụ thể sẽ do ban duy tu thuộc Sở Xây dựng thành phố Hà Nội phân luồng tới các địa bàn cụ thể.